Với chủ đề cả nước chung tay thực hiện bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế toàn dân, sáng nay lễ ra quân trực tuyến tại điểm cầu Trung ương.
Và thực hiện tiếp sóng tại 63 điểm cầu của các tỉnh thành phố đã được tổ chức.
Mục tiêu lễ ra quân hướng tới nhằm bảo đảm phát triển số người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Trong và sau lễ giao quân, phấn đấu hoàn thành chỉ tiêu kế hoạch năm 2020, tiếp tục phát huy vai trò của cơ quan bảo hiểm xã hội.
Bưu điện các cấp trong công tác tuyên truyền, vận động người dân tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện, bảo hiểm y tế hộ gia đình.
Hoàn thành tốt các chỉ tiêu được giao.
Để hoàn thành các mục tiêu này, ngoài nỗ lực của ngành bảo hiểm xã hội, rất cần sự phối hợp chung tay của cả hệ thống chính trị.
và các tầng lớp nhân dân trong việc thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế trong thời gian tới.